Tình trạng phá rừng từ lâu đã trở thành vấn đề nhức nhối của nhiều địa phương, đặc biệt là trong dịp cuối năm.
Khi mà nhu cầu sử dụng gỗ của người dân tăng cao thì các đối tượng lâm tặc lại càng có nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mặt cơ quan chức năng.
Vừa qua, đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện một kho chứa gỗ nghiến dạng thớt ngay giữa trung tâm thành phố.
Một quầy hàng kim khí trong chợ Đức Xuân, Bắc Cạn.
Ít ai biết rằng ngay giữa trung tâm thành phố lại có cả kho thất nghiến cất giấu bên dưới những thứ dụng cụ này.
Dù biết đây là mặt hàng cấm, thế nhưng hàng chục chiếc thớt nghiến có đường kính từ 20 đến 40 cm vẫn được chủ cơ sở lén lút thu gom về đây để kinh doanh kiếm lời trong dịp cuối năm.
Tại thời điểm đoàn liên ngành tỉnh Bắc Kạn kiểm tra đột xuất, chủ hàng không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ gì để chứng minh nguồn gốc lô hàng này.
Người ta đi qua người ta hỏi là chị ơi có lấy thớt không?
Thì chợ thì nhiều người cũng bán thì mình cũng hỏi.
Thế chị mua một lần được bằng này hay là?
Không, mỗi lần họ mang ra một hai cái.
Thớt gỗ nghiến các loại được cơ quan chức năng xác định thuộc nhóm IIA quý hiếm, nghiêm cấm khai thác, kinh doanh trái phép.
Toàn bộ số lâm sản này của chị là cất giữ ở đây là không có hồ sơ lâm sản hợp pháp gì cả.
Bây giờ cơ quan chức năng sẽ tiến hành lập cái biên bản vi phạm hành chính.
Với hành vi cất giữ lâm sản trái với các quy định nhà nước.
Phần lớn số thớt gỗ nghiến này được khai thác từ những cánh rừng nghiến đặc dụng trên núi đá vôi của tỉnh Bắc Kạn.
Nơi đã bị tàn phá khai thác một cách nặng nề.
Những cây nghiến hàng trăm năm tuổi, đường kính lên tới hàng mét bị chặt hạ ngổn ngang khắp nơi trong vườn quốc gia Ba Bể.
Dù đã tăng cường tuần tra kiểm soát, thế nhưng lực lượng kiểm lâm tỉnh Bắc Kạn vẫn chưa thể xử lý triệt để tình trạng này.
Một số các đối tượng thì cũng đã.
Lợi dụng những lúc khó khăn, đêm tối, mưa rét thì cũng lén lút lên để khai thác thớt để mang về bán.
Việc tổ chức khai thác thớt thì được tổ chức rất tinh vi và diễn ra trong thời gian rất nhanh và cũng mang lại cái lợi ích cho những người lên đó làm.
Từ đó cái việc mà để kịp thời phát hiện với những cái hành vi tinh vi đó thì cũng là một chuyện tương đối khó khăn.
Một chiếc thớt gỗ nghiến mang được ra khỏi cửa rừng đã có giá trị.
Từ 200.000 đồng, bán ra thị trường với giá 450.000 đồng. Lợi nhuận cao, những cây gỗ nghiến cổ thụ mỗi ngày lại bị.
từ hai trăm linh triệu đồng một chiếc thớt gỗ nghiến mang được ra khỏi cửa rừng đã có giá trị